Vào đêm ngày hôm qua, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng đang tổ chức khám nghiệm và điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người bị đâm tử vong.
Nạn nhân là Lê Kim Toàn, 40 tuổi, trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 19 h 30 phút tối cùng ngày, trong lúc Toàn đang ở chòi rẫy của một người dân tại thôn 2 xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng.
Thì đối tượng Châu Văn Cu, 39 tuổi, trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng cũng đi tới đây để tìm bạn.
Khi tới nơi thấy Toàn đang lớn tiếng với mọi người trong chòi rẫy nên Cu vào can ngăn, nhưng bất ngờ Toàn quay lại gây sự với Cu.
Bị Toàn dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp vào người, Cu bực tức đã chạy vào trong chòi rẫy lấy một con dao đâm nhiều nhát vào người Toàn khiến nạn nhân gục ngã xuống đất và tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Cu đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Vụ án đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Bị yêu cầu dừng xe do đi vào đường cấm trên cao tốc Mai Sơn, quốc lộ 45.
Tài xế Cao Văn Tuấn sinh năm 1985, trú tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, đã cố tình điều khiển xe đầu kéo bỏ chạy tông vào xe của cảnh sát giao thông.
Tuấn đã bị công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa tạm giữ hình sự về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, trong quá trình làm nhiệm vụ tại.
Km 327 đường rẽ vào cao tốc Bắc Nam thuộc địa phận huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông thuộc phòng 6 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã phát hiện xe ô tô đầu kéo theo rơ móc.
Do Cao Văn Tuấn điều khiển đi vào đoạn đường giới hạn trọng tải trên cao tốc Mai Sơn quốc lộ 45, đoạn đường cấm phương tiện trên 10 tấn.
Lúc này, lực lượng cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe.
Tuấn đã không chấp hành, buộc tổ công tác phải sử dụng xe chuyên dụng để truy đuổi.
Chạy khoảng 5 km nơi có làn dừng xe khẩn cấp, chiếc xe ô tô do Tuấn điều khiển mới dừng lại.
Đáng nói khi Tuấn xuống xe, tổ công tác thông báo lỗi và yêu cầu xuất trình giấy tờ xe để kiểm tra.
Thì Tuấn đã không chấp hành mà tiếp tục lái xe lạng lách đánh võng, tông vào xe của cảnh sát giao thông khiến phần đuôi bị hư hỏng.
Đến km 312+ 900 thuộc địa phận xã Định Công, huyện Yên Định, Tuấn mới dừng xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập hồ sơ bàn giao vụ việc cho công an huyện Yên Định xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Quảng Bình, hàng chục đối tượng đang bay lắc trong quán bar trên đường Hai Bà Trưng, thành phố Đồng Hới.
Đã bị lực lượng công an thành phố kiểm tra bắt giữ vào đêm ngày 30 tháng 3.
Kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Chín đối tượng dương tính với ma túy.
Theo đó, vào khoảng 23 h 30 phút ngày 30 tháng 3, gần 100 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính quán bar Angel Club ở số 125 đường Hai Bà Trưng, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thời điểm kiểm tra phát hiện có 50 người bao gồm khách và nhân viên của cơ sở đang có mặt tại đây để nghe nhạc.
Sử dụng rượu bia và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy là thuốc lắc.
Ngay sau đó, công an thành phố Đồng Hới đã tiến hành.
Test nhanh ma túy, phát hiện có 29 đối tượng dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận đến quán bar này để sử dụng dịch vụ.
Và có sử dụng thuốc lắc để tăng hưng phấn.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đồng Hới tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thủ đoạn hack hay còn gọi là tấn công chiếm quyền điều khiển tài khoản mạng xã hội để lừa vay tiền bạn bè đã không còn xa lạ.
Tuy nhiên thì gần đây lại xuất hiện thêm thủ đoạn mới đã khiến không ít người bị sập bẫy.
Đó là tài khoản mạng xã hội nhận tiền chung cả tên tài khoản ngân hàng.
Chỉ khác là số tài khoản, khiến cho nhiều người bị lừa đến hàng trăm triệu đồng qua mạng. Kiểu đấy. Còn Là sinh viên chưa có thu nhập, nhưng Phương Linh cũng là trường hợp bị các đối tượng lừa đảo nhắm đến. Dù có nhiều cảnh giác với việc lừa đảo trên mạng xã hội, nhưng Phương Linh một phút nhẹ dạ đã sập phải bẫy lừa đảo của các đối tượng. Bởi lần này, thủ đoạn của chúng sử dụng đã có sự thay đổi khiến Phương Linh không lường trước. Trên thực tế thì những cái trường hợp mà bị hack Facebook sau đấy là vay tiền bạn bè, người thân để mượn tiền thì sẽ xuất hiện rất là nhiều. Và đây là một chiêu thức lừa đảo khá là cũ và mọi người đã cảnh giác rất là nhiều.